Bia rượu thường được sử dụng rất nhiều trong dịp Tết, nhưng thói quen ép uống bia rượu thì thực sự khiến cho người ta quan ngại.
Nhiều người không muốn uống nhưng vì cái gọi là nể mặt nhau nên đành nâng cốc cố uống cho đến khi say và không làm chủ được hành vi và chẳng thể lường được hậu quả đằng sau đó.
Đã uống thì phải uống cho say, rượu đã mời thì phải uống cạn ly, không được bỏ dở.
Uống nửa chừng thì được coi là chẳng nể mặt nhau, chẳng tôn trọng nhau.
Chỉ vì những lý do đó mà nhiều người đã phải uống rất nhiều rượu dù biết khả năng mình không thể.
Thì mọi người thì cũng thường là ép các bạn nữ, thậm chí là mình cũng thường bị ép uống rượu bia. Không, đầu tiên là kiểu mời mà vui vui thôi, nhưng mà sau nếu mà mình từ chối lại thành ra là ép. Mày như thế là mày không tôn trọng chú, rồi là như phải vui mà thế nọ thế kia, rồi là cái chuyện đấy nó quá nhiều luôn. Khi thì mình nghe được những cái lời khích bác như vậy đó thì mình cũng tìm lý do, ví dụ như mình nói trong người sức khỏe mình đang không tốt, lại mình nói mình đang có công việc cho gia đình, sẽ về xử lý gấp.
Nhiều khi nếu mà uống rượu thì chạy xe nó gây ảnh hưởng tai nạn giao thông.
Thói quen ép người khác uống rượu bia có ở rất nhiều người, rất nhiều nơi.
Vì sĩ diện, vì nể mặt nhau mà những cuộc vui như thế này phải nhanh chóng tàn bởi hậu quả khôn lường.
Trong cơn say quá chén không làm chủ được hành vi, người thì ẩu đả, đánh nhau, người thì thương tích vì tai nạn giao thông.
Những người mà bị ép.
Và những người không bị ép họ chỉ khác nhau một điểm thôi.
Đó là họ có bản lĩnh hay không.
Tức là những người mà họ bị ép nhưng họ từ chối được, họ biết đâu là điểm dừng của họ và họ không muốn uống nữa, là họ có một cái nội lực rất là mạnh.
Tôi nói không là không, không ai có thể ép tôi.
Quyền ép là của anh, quyền khuyến khích tôi uống là của anh, nhưng mà quyền đồng ý hay không là của tôi.
Chén rượu, chén trà mời nhau ngày Tết sẽ trở nên vui vẻ, nồng ấm nếu điều đó dừng lại ở giới hạn cho phép, đúng lúc, đúng chỗ.
Hãy nói không với việc ép người khác uống rượu bia với bất cứ lý do gì.